Bây giờ lại muốn hỏi Phó Giáo sư Trịnh Thị Ngọc ạ.
Để mà mắc bệnh gan nói chung và cái tăng men gan nói riêng.
Thì chúng ta có cái cách gì để phòng không ạ?
Cái thứ nhất là để phòng những cái tăng men gan hoặc mắc bệnh gan ấy.
Thì chúng ta phải như hồi nãy phần đầu tôi đã trình bày đấy.
Tức là có những các cái nguyên nhân gây những bệnh lý về gan.
Nhưng có bốn nguyên nhân, một là virus, hai là nhiễm độc, ba là nhiễm trùng, bốn là tự miễn.
Thì trong đấy là virus thì chúng ta cũng ví dụ như trong virus thì đáng ngại nhất là.
Viêm gan virus B và C.
Thì chúng ta biết rằng là viêm gan C thì chúng ta chưa có vaccine.
Còn viêm gan B thì chúng ta có vaccine thì chúng ta nên tiêm phòng vaccine cho đầy đủ.
Đặc biệt là những người mẹ mà bị viêm gan mang virus B.
Thì khi mà có thai thì chúng ta cần đến gặp bác sĩ chuyên khoa.
Để người ta tư vấn làm thế nào đừng để làm bị bệnh viêm gan của mình truyền sang cho con.
Hoặc là những người nam hoặc nữ chuẩn bị kết hôn.
Nếu mà người nam mà bị viêm.
Mang virus viêm gan thì cần nên tiêm phòng cho bạn của mình trước khi cưới.
Hoặc là ngược lại đối với nữ như thế.
Còn đấy là đối phòng viêm gan virus B thì chúng ta thấy là cũng tương đối dễ.
Còn viêm gan C thì chúng ta thấy rằng hiện nay chưa có vaccine.
Thì chúng ta phải chú ý là phải sinh hoạt lành mạnh.
Thí dụ như là chúng ta không nên tiêm chích ma túy.
Hoặc nếu có tiêm chích thì chúng ta nên dùng bơm kim tiêm một lần.
Tất nhiên không ai khuyên tiêm chích ma túy rồi.
Nhưng nếu mà đã ý thích mà chúng ta không đấy thì chúng ta phải dùng bơm tiêm một lần.
Và cũng rất may là hiện nay thì từ cái hồi.
Và cái bệnh dịch.
HIV nó phát triển ấy, thì chúng ta thấy rằng là chính phủ đã có cái chế độ là.
Phát bơm kim tiêm cho những người tiêm chích ma túy.
Thì tôi thấy cái điều đó rất là tốt.
Chứ cho nên hiện nay chúng tôi thấy là những cái trường hợp chất ma túy.
Thì cái lượng cái nhiễm viêm gan C và HIV nó giảm hơn so với ngày xưa.
Chúng ta biết rằng là chắc anh Tú và chị Mai biết.
Một cái bơm tiêm là bạn này chích một phát.
Bạn kia chích một phát.
Cứ coi như là năm sáu bạn coi như là chích cùng nhau.
Thì lây HIV rồi viêm gan C, B rồi loạn xạ đi.
Nhưng hiện nay thì cái tỷ lệ nó rất ít.
Là các virus.
Hoặc là những cái khi mà.
Đối với viêm gan E thì chúng ta thấy chưa có vaccine.
Thì chúng ta nên biết là ăn uống viêm gan C E thì nó lây qua cái đường đường.
Đường tiêu hóa mà trong đấy chủ yếu là đường nước uống.
Thì chúng ta uống nước sôi các thứ thì không sao.
Còn đối với viêm gan A thì chúng ta có vaccine.
Thì chúng ta cũng cần chú ý cho đứa trẻ tiêm phòng vào viêm gan A.
Thì đấy là đối với virus.
Hoặc đối với trường hợp gan nhiễm độc thì mấy các cái.
Ví dụ như viêm gan nhiễm độc thì do thuốc này, hóa chất này.
Do bia rượu đấy, chúng ta tránh cái chuyện đấy đi.
Còn đối với nhiễm trùng thì chúng ta biết khi mà bệnh nhân bị nhiễm trùng ấy.
Thì chúng ta phải cần chú ý xem là nhiễm trùng như thế nào.
Chúng ta điều trị như hợp lý.
Còn đối với đặc biệt viêm gan tự miễn là cái mà.
Trong cơ thể con người nó tiết ra những cái kháng thể.
Nó làm tổn thương gan.
Thì cái đấy chúng ta cũng không thể nào ngăn được.
Thì chúng ta cần đi khám và phát triển.
Hiện sớm mà chúng ta điều trị.
Thì nó cũng giảm thiểu cái quá trình dẫn đến.
Từ viêm gan tự miễn dẫn đến xơ gan.
Do viêm gan tự miễn và ung thư gan.
Thì cái chúng ta giảm.
Thì đấy là những các cái căn nguyên chúng ta.
Ngoài ra khi mà đã bị rồi.
Thì chúng ta cố gắng điều trị cho nó hợp lý.
Dựa vào cái nguyên nhân.
Có bệnh gây bệnh mà chúng ta sử dụng những cái thuốc hợp lý.
Để tránh nhiễm trùng thạp.
Chúng ta sử dụng một cách bừa bãi không có tác dụng.
Và một cái điều nữa là như chị Mai vừa nói.
Chế độ ăn nó rất là quan trọng.
Lạm dụng bia rượu là một cái chúng ta nên tránh.
Tôi gặp rất nhiều bệnh nhân.
Tôi cứ hay trêu những bệnh nhân mà thân thiết với tôi.
Cứ đến khám tôi hết năm này qua năm khác.
Sao tôi cứ hay đùa với người ta.
Là nghề nghiệp của em là nghề nghiệp uống rượu hả?
Thế là cả bệnh nhân cả bác sĩ cười.
Nhưng mà kỳ thực là tôi cười cho vui.
Nhưng bao giờ tôi cũng nói với bệnh nhân là.
Thôi chị nói đùa với em thôi nhưng hạn chế tối đa bia rượu.
Giống như chị Mai biết.
Nói là chọn giữa cái cuộc sống của mình kéo dài.
Hay là cuộc sống ngắn mà chúng ta thích bia rượu.
hoặc là không thích bia rượu
Thì đấy là sự lựa chọn của mình chứ không ai bắt buộc mình cả.
Đấy là mấy cái điều tôi muốn nói như thế.
Và như vừa rồi truyền thông cũng có.
Một cái thông tin là nếu mà ép uống bia rượu.
Có thể là được gọi là.
Đưa vào cái luật bị phạt.
Đúng không ạ?
Nếu như ép bạn uống bia uống rượu.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là uống hay không uống.
Thì do ý thức của mỗi người thôi.
Và do sở thích và cá nhân của mỗi người lựa chọn.
Và chúng ta cứ làm thế nào.
Thì miễn là tốt cho sức khỏe của chúng ta là được.
Và có một sức khỏe tốt.
Cảm ơn những chia sẻ từ phía hai vị khách mời ngày hôm nay.